Sau khi xem xét các chứng cứ và tranh tụng tại phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thị Mộng Tuyền, giữ nguyên bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Kế Sách.
Từ đầu tháng 9 năm 2020, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp xe máy vào đêm khuya hoặc rạng sáng với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh, gây hoang mang cho người dân.
Công an thành phố Biên Hòa đã tích cực vào cuộc truy xét và nhanh chóng bắt được nhóm đối tượng gây án.
Công an thành phố Biên Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng gồm Phạm Văn Đồng, 19 tuổi, Vũ Huỳnh Minh, 16 tuổi, Đoàn Quốc Huy, 17 tuổi, cùng trú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hồng Gia Bảo, 17 tuổi, quê ở thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản táo tợn. Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là chị em phụ nữ đi một mình vào những cung đường vắng trên địa bàn thành phố.
Khi phát hiện con mồi, chúng điều khiển xe áp sát, đạp ngã nạn nhân và dùng dao Thái Lan uy hiếp rồi cướp xe máy. Khi nạn nhân chống cự, chúng dùng hung khí tấn công rồi nhanh chóng cướp tài sản tẩu thoát.
Đầu năm đến giờ em gây ra 6 vụ à. 4 vụ chót lọt, 2 vụ không thành à. Em đi ngoài đường em thấy phụ nữ đi một mình em đi theo à.

Hiện các vụ cướp tài sản manh động, liều lĩnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa, các đối tượng còn khai nhận thực hiện một số vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cũng với thủ đoạn tương tự.
Tôi xin cảnh báo tới người dân là khi đi ra đường thì không nên mang nhiều tài sản có giá trị khi ra đường. Nếu có mang theo thì phải cất kỹ trong giỏ xách và bỏ trong cốp xe cẩn thận.
Còn nếu mà đeo trang sức thì phải có áo cổ.
Hoặc khăn tròn hoặc áo dài tay để che kín, để tránh tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng phát hiện và có điều kiện cướp giật.
Nếu sử dụng điện thoại di động thì nên tấp vào lề, quan sát xung quanh xem rồi chúng ta sẽ ấy, chứ tránh trường hợp và vừa đi vừa sử dụng sẽ tạo điều kiện cho chúng dễ ra tay cướp giật.
Hoạt động của bọn cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động, cơ hội.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng ngừa khi đi trên đường vào ban đêm, nhất là vào lúc nửa đêm trở về sáng.
Thì phải hết sức cảnh giác. Phụ nữ khi lưu thông trên đường cũng phải cất giữ túi xách, điện thoại cẩn thận.
Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang vừa triệt phá đường dây mua bán phụ nữ, bắt một đối tượng và giải cứu được hai cô gái dưới 16 tuổi chuẩn bị được đưa đi bán.
Từ tin báo của một người dân trú tại xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc về việc có con gái sinh năm hai nghìn.
Bị một người phụ nữ rụ rỗ đưa xuống tàu trở vào đất liền.
Lực lượng chức năng nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh và xác định được nạn nhân đã bị đưa xuống một chiếc tàu cá vào đất liền.
Hướng về đồn biên phòng Tây Yên, thành phố Rạch Giá.
Tiến hành kiểm tra tàu cá, phát hiện ngoài 4 thuyền viên, trên tàu còn có 3 người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn.
Qua đấu tranh, đối tượng Kiêm Thị Bạch đã thừa nhận đang đưa hai cô gái sinh năm 2005 và 2006 chuẩn bị bán cho đối tượng khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Ăn sò lụa đỏ bị ngộ độc, cá sấu sổng chuồng hay bắt cóc trẻ em là những thông tin sai sự thật, giật gân, câu like trên các trang mạng xã hội.
Những thông tin này gây ảnh hưởng đến hoạt động của các cơ quan quản lý nhà nước, tạo tâm lý hoang mang đối với người dân.
Do đó cần phải hết sức bình tĩnh, sáng suốt trong tiếp nhận và xử lý thông tin trên các trang mạng xã hội, phản ánh sau đây tại tỉnh Cà Mau.
Cách đây không lâu, Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính với một người phụ nữ trú tại xã Tân Hưng, huyện Cái Nước.
Về hành vi xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ và đưa thông tin sai sự thật làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo hồ sơ, tối ngày 4 tháng 4, tại xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, do tức giận về việc chồng bị lập biên bản về lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Người phụ nữ này đã sử dụng điện thoại di động quay hình, phát hai video clip trực tiếp trên mạng xã hội Facebook có nội dung xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Có những trang mạng có những cá nhân không phải là ở địa bàn Cà Mau, có thể họ ở ngoài tỉnh, có thể họ ở nước ngoài.
Họ cũng chia sẻ, rồi họ cũng đưa tin về cái hoạt động điều hành của Đảng, nhà nước ở trên địa bàn tỉnh, nhưng mà không được kiểm chứng.
Có những vụ việc bịa đặt thì từ đó dẫn đến cho cái người tiếp cận thông tin.
Nó hiểu sai thì dẫn đến ứng dụng không phù hợp, rồi gây hoang mang trong cái đời sống xã hội.
Gần đây nhất, tối 15 tháng 8, một cặp vợ chồng trú tại huyện Thới Bình đến trình báo với công an phường 9 thành phố Cà Mau.
Về việc bị cướp giật số tiền khoảng 150 triệu đồng trên tuyến đường Nguyễn Trãi thuộc khu vực khóm 4 phường 9.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, một tài khoản trên mạng cá nhân đã đăng tải thông tin và được nhiều người chia sẻ bình luận, gây tâm lý bất an từ người dân.
Tuy nhiên, qua quá trình làm việc, hai vợ chồng này đã khai nhận do thiếu nợ nhiều người không có khả năng thanh toán.
Nên đã dựng hiện trường giả, báo tin bị cướp giật để các chủ nợ cho kéo dài thời gian trả nợ.
Một trong những trường hợp gây tác động tiêu cực đến đông đảo người dân đó là tình trạng đưa thông tin sai sự thật.
Về tình hình phòng chống dịch COVID-19 của các cấp chính quyền trên các trang mạng xã hội.
Có cá nhân dù sức khỏe bình thường nhưng vẫn bị đưa thông tin nghi vấn mắc bệnh COVID-19 và hiện đang cách ly tại cơ sở tập trung.
Theo số liệu trong 9 tháng của năm 2020, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 20 trường hợp như vậy.

Với những quy định xử phạt như vậy, người dân cần cẩn trọng trong việc lựa chọn thông tin để bình luận và chia sẻ.